Sáng nay mùng 10 tháng 2, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 42.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật xử lý vi phạm hành chính, việc ban hành nghị định hướng dẫn việc thực hiện cơ chế tạm.
Quản theo Công ước Istanbul, cho ý kiến việc chuẩn bị năm Chủ tịch IPA 2020.
Xem xét quyết định việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện tại 6 tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương. Về các vấn đề còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội. Tiếp đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính, cho ý kiến về việc tăng mức.
Phạt tiền tối đa của 10 lĩnh vực, trong đó lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ và phòng chống.
Tệ nạn xã hội tăng từ 40 triệu đồng lên 75 triệu đồng. Lĩnh vực cơ yếu quản lý và bảo vệ.
Biên giới quốc gia, giáo dục từ 50 triệu đồng lên 75 triệu đồng, điện lực từ 50 triệu đồng.
Lên 100 triệu đồng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng từ 100 triệu đồng lên 200 triệu đồng.
Quản lý công trình thủy lợi, báo chí từ 100 triệu đồng lên 250 triệu đồng, kinh doanh bất động sản.
Tăng từ 150 triệu đồng lên 500 triệu đồng. Nhiều ý kiến đề nghị nghiên cứu, đánh giá kỹ lưỡng hơn.
Việc tăng mức phạt tiền tối đa trong từng lĩnh vực, chỉ tăng mức phạt tiền tối đa trong trường hợp.
Thực sự cần thiết, có cơ sở và phải được đánh giá tác động cụ thể, bảo đảm tương xứng với mức độ.
Nguy hiểm của từng nhóm hành vi vi phạm, bảo đảm tính tổng thể trong mối tương quan với các lĩnh vực.
Khác và thẩm quyền xử phạt của các chức danh trong lĩnh vực đó.